Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự lễ khai giảng năm học mới tại trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Ngôi trường hiện là nơi học tập của hơn 1.700 em học sinh, trong đó có hơn 200 em học sinh khiếm thị.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những thành tích mà thầy và trò trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu đạt được trong thời gian qua.
Trường Nguyễn Đình Chiểu đã xây dựng một ngôi trường hòa nhập và nhân văn để những người khiếm thị được học tập, vui chơi cùng cộng đồng.
Các em. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng khẳng định dù đất nước còn nhiều khó khăn, song Đảng, Nhà nước sẽ ngày càng quan tâm hơn tới sự nghiệp giáo dục và tin tưởng các em học sinh sau này sẽ đóng góp cho sự phát triển của đất nước.